Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng.
Qua các trang web cá cược, sau đó chia thành các tài khoản nhỏ.
Để cung cấp cho người khác tham gia cá độ bóng đá qua mạng.
Qua điều tra của công an đã xác định đường dây cờ bạc qua mạng này.
Hoạt động từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Trung bình mỗi tháng, mức giao dịch của chúng khoảng 10 tỷ đồng.
Và tính đến khi bị triệt phá, số tiền giao dịch của đường dây do Hiếu cầm đầu.
Là khoảng 200 tỷ đồng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường DT.
Đoạn qua xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm qua.
Chiếc xe ô tô bán tải đã đâm trực diện vào xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 25 tháng 1.
Xe ô tô bán tải mang biển số 93C16360 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường dt bảy.
Khi đến xã Đa Kia đã bất ngờ va chạm với xe máy do hai người đàn ông điều khiển.
Chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe máy bị dính chặt dưới gầm trước của xe ô tô.
Hai người đàn ông đi trên xe máy văng vào lề đường, tử vong tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ huy động 100% quân số để hỗ trợ người dân.
Trong quá trình trở lại thành phố làm việc, học tập sau kỳ nghỉ Tết.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục bố trí cán bộ chiến sĩ.
Thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ người dân trong quá trình trở lại các đô thị.
Để làm việc, lao động, học tập.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương huy động tối đa cán bộ chiến sĩ.
Để tổ chức triển khai các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cao tốc, tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cửa ngõ xuyên tâm các thành phố.
Nhất là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông toàn quốc cũng tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ ủn tắc tai nạn giao thông.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là đối tượng Hoàng Quỳnh Anh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phòng 101 B3 Giảng Võ.
Phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, có sẹo chấm cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Thủy Ba Đông.
Xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, bị công an quận Long Biên, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.